Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc Canh Tý 2020, chiều 10 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức gặp mặt người nước ngoài sống trên địa bàn thành phố.
Đến dự có lãnh sự quán Nga, Lào, Hàn Quốc, Trung Quốc và bạn bè quốc tế đang đầu tư sinh sống tại Đà Nẵng.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đánh giá cao những đóng góp to lớn của người nước ngoài đang sinh sống và làm việc trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt trên lĩnh vực đầu tư, các doanh nghiệp nước ngoài đã tạo ra những dấu ấn rõ rệt.
Trong năm 2019, thành phố đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chủ trương đầu tư cho 8 dự án, tương đương trên 492 triệu đô la Mỹ và thông báo cho phép nghiên cứu đầu tư cho 11 dự án, gần 3.480 triệu đô la Mỹ.
Đến nay, tổng vốn đầu tư nước ngoài trên địa bàn thành phố ước đạt 670 triệu đô la Mỹ. Các dự án thu hút chủ yếu là các dự án thuộc ngành công nghệ cao và du lịch.